Câu chuyện những tài xế xe khách, xe tải, xe container sử dụng ma túy khi điều khiển phương tiện đã không còn xa lạ.
Đằng sau đó là tính mạng của hàng trăm con người vô tội, là nỗi đau, nỗi mất mát không thể nào nguôi ngoai.
Ngăn chặn sử dụng ma túy rõ ràng cần phải được thực hiện một cách thường xuyên, liên tục.
Và sự vào cuộc quyết liệt của các ngành chức năng có liên quan.
Đặc biệt là trách nhiệm của các chủ doanh nghiệp trong việc kiểm tra giám định sức khỏe đối với tài xế của công ty mình.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, Đoàn Thị Hương, công dân của Việt Nam, bị truy tố trong vụ sát hại một công dân của Triều Tiên.
Đã rời khỏi nhà tù nữ ở bang Selangor của Malaysia vào lúc 6 giờ sáng nay theo giờ Việt Nam.
Khoảng 6 giờ 30 phút, đại diện của Đại sứ quán Việt Nam đã có mặt tại nhà tù ở Kuala Lumpur để làm thủ tục đón Đoàn Thị Hương.
Đoàn Thị Hương đã được đưa lên xe của Cục Nhập cư Malaysia.
Rời khỏi nhà tù để đến trụ sở của Cục Nhập cư tại thành phố Putrajaya và có thể bay về Việt Nam vào tối nay trên chuyến bay của Vietnam Airlines.
Trước đó, sáng ngày 1 tháng 4, thẩm phán Azmi Arifin của Tòa thượng thẩm Shah Alam ở bang Selangor đã tuyên mức án 3 năm và 4 tháng tù giam.
Đối với Đoàn Thị Hương với cáo buộc tội danh gây thương tích bằng các phương tiện nguy hiểm.
Trong thời gian qua, Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia đã có nhiều nỗ lực để thực hiện công tác bảo hộ.
Công dân, bảo đảm quyền lợi chính đáng cho các tù nhân.
Nga thông báo sẽ thành lập một nhóm các nước phản đối kế hoạch của Mỹ can thiệp quân sự vào Venezuela và nhóm quốc gia này sẽ được thành lập tại Liên Hợp Quốc.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết Nga sẽ huy động nỗ lực của những quốc gia tôn trọng hiến chương Liên Hợp Quốc.
Để chống lại các kế hoạch của Mỹ tại Venezuela, theo người đứng đầu Bộ Ngoại giao Nga tại Liên Hợp Quốc.
Rất khó có thể xuyên tạc được chủ đề này và việc bảo vệ các chuẩn mực và nguyên tắc cơ bản của luật pháp quốc tế được ghi rõ trong Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Ngoại trưởng Lavrov cũng cho biết thêm, mặc dù lập trường của Moscow và Washington về tình hình tại Venezuela là khác biệt.
Nhưng hai bên đã nhất trí tiếp tục các cuộc tiếp xúc về vấn đề này.
Dự kiến, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo và người đồng cấp Nga Sergei Lavrov sẽ gặp nhau vào cuối tuần tới tại Phần Lan.
Để thảo luận về những bất đồng xung quanh cuộc khủng hoảng tại Venezuela.
Tại cuộc họp giữa các bộ trưởng tài chính và thống đốc Ngân hàng Trung ương Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Cùng với Nhật Bản, Trung Quốc và Hàn Quốc, hay còn gọi là ASEAN Cộng ba.
Các bên đã nhất trí xem xét đưa đồng yên của Nhật Bản và nhân dân tệ của Trung Quốc vào các thỏa thuận hoán đổi tiền tệ.
Nhằm đối phó với khủng hoảng tài chính có thể xảy ra.
Trong tuyên bố chung sau hội nghị, đại biểu các nước nhấn mạnh đây là một lựa chọn cho tương lai.
Qua đó giúp giảm sự phụ thuộc vào đồng đô la Mỹ, vốn là đơn vị tiền tệ được sử dụng để đầu tư.
Cũng như công cụ thanh toán trong giao thương khu vực.
Theo ý kiến của các chuyên gia, kế hoạch điều chỉnh này sẽ trở thành một sáng kiến.
Hỗ trợ các quốc gia châu Á tăng tỷ lệ nắm giữ đồng yên và nhân dân tệ trong dự trữ ngoại hối.
Trong khi các doanh nghiệp cũng có được sự linh hoạt trong hoạt động kinh doanh.
Góp phần hỗ trợ các nền kinh tế ít bị ảnh hưởng bởi các rủi ro tăng giảm của tỷ giá hối đoái.
Ngoài ra, kế hoạch này còn được mong chờ sẽ hỗ trợ quốc tế hóa đồng yên và nhân dân tệ.
Trong khi mở rộng sức ảnh hưởng kinh tế của Nhật Bản và Trung Quốc trong khu vực.
Bên cạnh đó, các nước cũng nhấn mạnh sẽ duy trì cảnh giác đối với nguy cơ giảm sút tăng trưởng kinh tế.
Trong khu vực, đồng thời cam kết ủng hộ hệ thống thương mại đa phương.
Cảnh sát Tây Ban Nha vừa triệt phá một đường dây buôn người đưa hàng trăm người châu Á.
Sang Tây Ban Nha qua Địa Trung Hải.
Số tiền mà mỗi người di cư phải trả cho đường dây này lên tới 22.000 đô la Mỹ.
Theo cảnh sát Tây Ban Nha, thì đường dây buôn người này có trụ sở ở Bangladesh đã làm giả hồ sơ.
Nộp các cơ quan lãnh sự nước này ở Ấn Độ để xin thị thực tới Algeria cho ít nhất 350 người.
Thuộc các quốc tịch Bangladesh, Sri Lanka, Pakistan và Ấn Độ.
Cuộc điều tra của cảnh sát Tây Ban Nha xác định được danh tính của những đối tượng.
Thuộc đường dây buôn người này.
Qua đó bắt giữ 11 đối tượng trên lãnh thổ Tây Ban Nha.
Sau khi tới Algeria bằng đường hàng không, những người di cư từ các nước châu Á nói trên.
Được cho tá túc ở các ngôi nhà gần biên giới với Maroc.
Từ đây, họ được các đối tượng buôn người đưa lên thuyền để tới bờ biển phía nam Tây Ban Nha.